Trong sáng ngày hôm nay ngày 26 tháng 3, Bộ Y tế đã công bố thêm 7 ca bệnh COVID-19 mới.
Và nâng tổng số bệnh nhân lên con số là 148 ca.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo là người dân không nên ra đường nếu không thực sự cần thiết.
Trong 24 giờ qua, Việt Nam ghi nhận thêm 14 trường hợp mắc mới.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 của Việt Nam lên 148 ca.
Trong số 14 ca mắc mới có 10 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Và một ca là thầy thuốc bị lây từ bệnh nhân đang được điều trị cách ly.
Một ca này không có nguy cơ lây lan ra cộng đồng, 3 ca có thời gian sinh sống trong cộng đồng.
Trước tình hình này, Bộ Y tế khuyến cáo người dân không ra đường nếu không có việc thực sự cần thiết.
Những người trên 60 tuổi cần ở nhà toàn bộ thời gian.
Bởi đây là đối tượng có nhiều nguy cơ bệnh sẽ diễn biến nặng nếu mắc COVID-19.
Người dân cần thông báo cho chính quyền và công an sở tại về những người nhập cảnh vào Việt Nam.
Kể cả công dân Việt Nam và người nước ngoài từ ngày 8 tháng 3 đến nay không thực hiện cách ly.
Các địa phương chấp hành nghiêm quy định tạm thời dừng hoạt động tại các điểm vui chơi giải trí.
Xử phạt nghiêm khắc đối với những trường hợp vi phạm.
Hiện nay nhiều tỉnh thành đồng loạt đóng cửa quán karaoke massage để chống dịch COVID-19.